Thị vùng xanh. Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang. Tại Hà Nội, sáng nay ngày 7 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 18 giờ ngày 6 tháng 9 cho đến 6 giờ ngày 7 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 5 bệnh nhân COVID-19, trong đó 1 ca tại cộng đồng và 4 ca tại khu cách ly. Vâng, thưa quý vị, nỗ lực thực hiện mục tiêu đẩy lùi dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ tiến hành xét nghiệm cho 100% người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn thành phố.
Huy động các lực lượng xét nghiệm thần tốc quét nhiều vòng để giúp bóc tách rất nhanh các ca f ra khỏi cộng đồng.
Từng bước thu hẹp các vùng đỏ, vùng vàng và mở rộng vùng xanh trong khi thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9, xét nghiệm toàn bộ 100% người dân trên toàn địa bàn thành phố theo nguyên tắc.
Tại khu vực phong tỏa, khu cách ly, khu vực nguy cơ rất cao.
Lấy mẫu cho toàn bộ người dân từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại khu vực có nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân từ 5 đến 7 ngày một lần.
Tại các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Hướng dẫn người dân tự lấy mẫu có sự giám sát nhân viên y tế và áp dụng các phương pháp xét nghiệm RT PCR.
Hoặc kháng nguyên nhanh kết hợp với việc gộp mẫu phù hợp.
Tăng cường các điểm lấy mẫu di động tại các xã phường thị trấn sau ngày 12 tháng 9.
Tiếp tục lấy mẫu để giám sát và đánh giá nguy cơ.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Công an truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về việc nghiên cứu xử lý hành vi hủy đơn hàng đi chợ hộ.
Văn bản ghi rõ việc đi chợ hộ đã được triển khai trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội.
Tại tp hcm. Tuy nhiên thì một số nơi đã xảy ra tình trạng hủy đơn hàng đi chợ hộ.
Gây khó khăn cho bộ đội tình nguyện viên làm dư luận và nhân dân bức xúc.
Về việc này, Thủ tướng Phạm Minh Chính có ý kiến đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an.
Chỉ đạo các đơn vị nghiên cứu có chế tài xử lý nghiêm hành vi trên và để bộ đội tình nguyện viên yên tâm hỗ trợ và giúp đỡ người dân.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 6 tp Hồ Chí Minh đã phê duyệt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Mạnh Thảo sinh năm 1984, trú tại phường 14 quận 6.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, công tác tổ chức tiêm chủng có sơ hở trong quá trình thực hiện.
Trương Mạnh Thảo, cán bộ công tác tại Ubnd phường 2 quận 6 đã móc nối làm hồ sơ tổ chức cho một số đối tượng.
Không thuộc diện được tiêm vaccine đến tiêm vaccine tại một số địa điểm tiêm chủng trên địa bàn phường.
Tại cơ quan điều tra, Thảo khai nhận trong 4 tháng qua, Thảo đã móc nối làm hồ sơ và tổ chức cho gần 20 trường hợp.
Không thực tế cư trú tại địa bàn phường 2 quận 6 và không thuộc diện đối tượng được tiêm vaccine đến tiêm ngừa tại đây.
Thu lợi hơn 10 triệu đồng tiền mặt cùng một số hiện vật có giá trị.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án làm giả tài liệu.
Của cơ quan tổ chức xảy ra trên địa bàn thị xã Kinh Môn.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 16 tháng 8, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn phát hiện Nguyễn Văn Công sinh năm 1992.
Trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, có hành vi bán phiếu trả lời kết quả xét nghiệm covid mười chín giả.
Cho Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1997, trú tại Minh Tân, Kinh Môn với giá 200.000 đồng.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Công đã khai nhận toàn bộ hành vi làm giả phiếu trả lời kết quả xét nghiệm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ công cụ mà đối tượng sử dụng vào việc làm giấy xét nghiệm giả.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu, hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức.
Chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân.
Trong hai điện thoại di động của đối tượng còn lưu nhiều hình ảnh phiếu trả lời kết quả xét nghiệm.
Sars cov hai của các trung tâm y tế và bệnh viện khác nhau.
Theo lời khai của Công thì đây là hình ảnh số phiếu xét nghiệm giả mà Công đã làm cho khoảng trên 100 trường hợp.
Là lái xe, người buôn bán và công nhân, sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150 đồng.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an tp Biên Hòa phối hợp cùng thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đồng Nai.
Đã lập hồ sơ xử phạt hành chính đối với Vũ Thị Đoan Trinh, 39 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vì đã có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về tiêm vaccine phòng ngừa dịch covid mười chín.
Trên mạng xã hội. Trước đó vào ngày 2 tháng 9 trên mạng xã hội Facebook, Trinh đã có bình luận về việc tại Tân Biên.
Có người bị chết do tiêm phòng. Đến chiều cùng ngày nhận thấy thông tin không chính xác nên Trinh đã gỡ bỏ.
Bình luận nói trên. Tuy nhiên, việc làm của Trinh đã gây hoang mang dư luận, khiến cho nhiều người dân bất an.
Làm việc với lực lượng chức năng, Trinh đã thừa nhận hành vi và tỏ ra ăn năn hối lỗi vì đăng tải.
Những thông tin sai sự thật này. Vũ Thị Đoan Trinh đã bị xử phạt hành chính 5 triệu đồng.
Đồng thời cam kết không tái phạm.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh.
Sinh năm 1988, trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 4 tháng 9 tại đường Thân Thừa Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố.

Bắt quả tang Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra trên xe ô tô, đối tượng điều khiển cất giấu trong bình xăng hai chai nhựa.
Bên trong có chứa 10.658 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng hơn 990 gram.
Đối tượng khai nhận mua toàn bộ số ma túy trên với giá 120 triệu đồng.
Sau đó cất giấu trên xe ô tô mang về địa bàn thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ.
Còn tại Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt quả tang một đối tượng tàng trữ gần 3.000 viên nén nghi là ma túy dạng hồng phiến.
Đó là Thái Khắc Tú sinh năm 1990, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó vào lúc 13 h 20 phút ngày 6 tháng 9, tại thôn Thượng An 2, xã Phong An, huyện Phong Điền.
Tổ công tác thuộc công an huyện Phong Điền đã bắt quả tăng Tú.
Cất giữ trong túi áo khoác một gói được cuộn bên ngoài bằng keo đen.
Bên trong có chứa 16 túi ni lông gồm khoảng 3 viên nén hình trụ màu hồng và màu xanh.
Theo đối tượng cho biết số viên nén này là ma túy dạng hồng phiến.
Tú là đối tượng từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vừa ra tù được 4 tháng thì tiếp tục phạm tội.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao là quản lý kho tại công ty cổ phần tập đoàn Hoa Sen.
Chi nhánh ở huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Hà Công Duẩn đã thực hiện hành vi tham mô tài sản.
Từ cuối tháng 5 năm 2021 đến ngày 29 tháng 6 năm 2021.
Tại cửa hàng của công ty cổ phần tập đoàn Hoa Sen chi nhánh tỉnh Hải Dương ở huyện Tứ Kỳ.
Đối tượng Hà Công Duẩn là thủ kho của cửa hàng đã lợi dụng nhiệm vụ được giao là quản lý kho để lấy.
75,8 mét tôn các loại đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng giá trị tài sản mà Hà Công Duẩn đã chiếm đoạt có giá trị hơn.
mươi năm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hà Công Duẩn về tội tham mô tài sản.
Thưa quý vị, mặc dù đã được các ngành chức năng tích cực tuyên truyền phổ biến.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng viễn thông, mạng xã hội, nhưng vẫn còn không ít người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác.
Để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có vụ bị hại mất hàng tỷ đồng.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra hơn 60 vụ lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản qua mạng viễn thông, mạng xã hội với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6,5 tỷ đồng.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Thái Nguyên.
Vào ngày 12 tháng 5 có cuộc điện thoại gọi đến cho tôi nói là hai ba người xưng danh là trung úy.
Rồi đại úy ở đường dây của.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh điện cho tôi, sau đấy là hắn mới nói tôi là khi điều tra thì cái tên tuổi của tôi.
Đang có liên quan đến cái đường dây phạm tội là bên ban chuyên án của Bộ Công an.
Đang muốn là của công an là đang muốn là bây giờ chỉ đóng băng cái tài khoản này của chị để điều tra xem là cái số tiền của chị.
Hiện tại đứng tên đấy là có liên quan đến đường dây rửa tiền hay không.
Thế thì hắn mới nói như vậy thì tôi cũng nghi ngờ, thì tôi cũng có hỏi là thế bây giờ đóng băng thì như nào?
Thì hắn nói là bây giờ chị đi tất toán hết những quyển sổ tiết kiệm này.
Và gửi vào chính tên tài khoản.
cái tài khoản cá nhân của tôi chứ không phải bất kỳ một người nào khác cả
Thì khi tôi đi tất toán xong thì tôi gửi vào tên tài khoản cá nhân của tôi thì ngày 18 tháng.
Thì tôi thấy có một chút nóng ruột, tôi thấy có một chút gì nghi ngờ.
Tôi ra ngân hàng tôi hỏi về cái tài khoản cá nhân của tôi hiện tại tiền bao nhiêu.
Thì coi như còn lại là số lượng chỉ còn có 700.000 tiền ở trong ngân hàng.
Còn lại tất cả cái số tiền mà tôi gửi vào là 1 tỷ 625 triệu, coi như là đã mất trắng không còn nữa.
Đó chỉ là một trong nhiều nạn nhân bị đối tượng giả danh cán bộ công an.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại trong thời gian vừa qua.
Điểm chung trong các vụ án là các đối tượng mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Gọi điện thoại cho bị hại, thông báo về việc vi phạm pháp luật hoặc liên quan đến vụ án.
Sau đó các đối tượng yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản của chúng.
Để làm căn cứ chứng minh bản thân không liên quan đến vụ án.
Có những vụ, các đối tượng còn thông báo cho bị hại có lệnh bắt, lệnh tạm giam.
Cung cấp đường link độc hại và yêu cầu nạn nhân sử dụng điện thoại di động.
Truy cập vào đường link trên. Đường link này là phần mềm độc hại.
Khi truy cập, người dùng sẽ bị đánh cắp thông tin cá nhân, mã OTP, mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Còn đây là nạn nhân của vụ lừa đảo thông qua hình thức nhận quà từ nước ngoài chuyển về.
Cũng giống như nhiều vụ lừa đảo trước đó đã xảy ra, thông qua mạng xã hội Facebook.
Người phụ nữ này đã đồng ý kết bạn với một người tự xưng đang sinh sống tại Mỹ.
Sau thời gian trò chuyện, đối tượng ngỏ ý muốn tặng nạn nhân một gói quà có giá trị.
Khi được nhân viên công ty chuyển hàng quốc tế thông báo để hoàn tất thủ tục nhận quà.
Người nhận phải chuyển 16 triệu đồng vào tài khoản mà họ đưa ra. Lúc bấy giờ là nộp 16 triệu. Gọi.
nó cứ càng bắt gửi rất là nhiều
Thêm bao nhiêu tiền? 45 triệu nữa. Thì là chúng em mới mang cái tiền đấy, mang cái được cái gói quà đấy ra giả cho chị. Càng ngày là nó cứ càng càng càng bắt gửi rất là nhiều. Thế thì khi đã gửi một lần rồi thì gửi đến lần thứ hai rồi, gửi đến lần thứ ba rồi.
Thế xong nó lại nói là phí trông kho mới lại phí coi như là rửa tiền mới lại.
Có nghĩa là cứ mỗi một lần mà để có nêu ra một cái lý do gì đấy thì là đều phải bắt chị phải nộp tiền vào đấy.
Thế đâm ra là chị cứ chỉ sợ là mất những cái khoản tiền trước thôi.
Chị gửi tổng này như 7 lần, tổng số tiền là chị đã phải gửi thì là 1 tỷ 037 triệu.
Đáng chú ý ở thủ đoạn này.
Các đối tượng không bao giờ yêu cầu chuyển ngay một số tiền lớn mà chuyển thành nhiều lần với số tiền tăng dần.
Nạn nhân khi đã rơi vào mê trận thì không còn đủ sáng suốt để nhận ra.
Bỏ cuộc thì sợ mất số tiền trước, sợ mất quà.
Vậy nên hầu hết các bị hại đều chuyển tiền nhiều lần cho các đối tượng.
Đến khi không còn khả năng hoặc phát hiện bị lừa mới ra cơ quan công an trình báo.
Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Cá nhân trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi phát hiện tài khoản mình của mình, ngân hàng của mình bị truy cập trái phép.
Thì báo ngay cho ngân hàng qua các đường dây nóng.
Hoặc thực hiện các thao tác quên mật khẩu để chặn khóa.
Không cho đối tượng tiếp tục truy cập trái phép vào tài khoản ngân hàng của mình.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có yêu cầu làm việc với người dân.
Thì sẽ gặp trực tiếp, không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng xã hội không còn là mới.
Tuy nhiên, thủ đoạn của chúng ngày càng tinh vi hơn.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác.
Tự phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của mình, tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các hành vi phạm tội.
Có như vậy mới kịp thời ngăn chặn và không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.